Trải qua hơn 10 thế kỷ tồn tại và phát triển, đến nay nghệ thuật múa rối nước Đồng Ngư, xã Ngũ Thái, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh vẫn là nét đẹp văn hóa tiêu biểu, phản ánh đời sống của người dân vùng đồng bằng Bắc Bộ nói chung, người dân Kinh Bắc nói riêng.
Múa rối nước Đồng Ngư không chỉ độc đáo bởi những tích trò mà còn cuốn hút người xem bằng những làn điệu dân ca quan họ mượt mà và đằm thắm.
Mời quý vị cùng đến với loại hình nghệ thuật này qua những hình ảnh sau đây.

mở đầu mỗi buổi biểu diễn dối nước đồng ngư bằng tích trò hái cao mờ trầu sự kết hợp độc đáo giữa dối nước này